Công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên vừa bắt quả tang đối tượng Hờ A Hồ sinh năm 1984.
Trú tại bản Hồi Po, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát tại bản Nà Hì 1, huyện Nậm Pồ.
Công an huyện Nậm Pồ phát hiện Hờ A Hồ đang điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Khám xét người và phương tiện, các lực lượng chức năng thu 16 túi ni lông màu xanh chứa 3.200 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Và ba gói nhỏ chứa chất bột màu trắng nghi là heroin được Hờ A Hồ giấu trong ba lô đeo trên người.
Tại cơ quan công an, Hồ khai nhận các túi ni lông và gói nhỏ bị lực lượng công an thu giữ là ma túy tổng hợp và heroin.